Vaccine COVID-19 của Pfizer-BioNTech nhằm đưa vào sử dụng. Pfizer cho biết việc cấp phép sử dụng khẩn cấp của Anh đánh dấu thời điểm lịch sử.